Trong vụ dàn cảnh tai nạn giao thông cướp tiền ảo Bitcoin trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây. Theo đó, ba bị cáo Hồ Ngọc Tài, Trần Ngọc Hoàng và Nguyễn Quốc Dũng bị tuyên y án sơ thẩm, riêng bị cáo Nguyễn Anh Tuấn được giảm 1 năm 6 tháng tù so với án sơ thẩm trước đó. Về ý kiến tranh tụng cho rằng Bitcoin không phải là tài sản.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy như cấp sơ thẩm đã nhận định.
Pháp luật Việt Nam không chấp nhận tiền ảo nói chung hay Bitcoin là tiền tệ.
Nhưng thực tế các bị cáo đã quy đổi số bitcoin cướp được thành 18 tỷ đồng và chia nhau.
Đối với bị cáo Tuấn, xét thấy bị cáo phạm tội với vai trò giúp sức cho Tài, thụ động không đáng kể.
Việc cấp sơ thẩm xử phạt 12 năm tù là có phần nghiêm khắc.
Nên hội đồng xét xử đã giảm một phần hình phạt từ 12 năm còn 10 năm 6 tháng tù.
Trước đó, tại phiên sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Ngọc Tài và Trần Ngọc Hoàng.
Cùng mức án trung thân, Nguyễn Quốc Dũng 17 năm tù về tội cướp tài sản.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam hai đối tượng Nguyễn Tấn Linh, 29 tuổi và Nguyễn Văn Dũng, 31 tuổi.
Cùng chú tại huyện Grongbong, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Phạm Lê Huy, 20 tuổi.
Do có mâu thuẫn từ trước, nhóm của Huy đã hẹn nhóm của Linh đến thôn 1 xã Khuê Ngọc Điền, huyện Crong Bông để nói chuyện.
Tại đây hai bên xảy ra xô xát, dùng dao dựa và gậy đánh nhau.
Linh đánh liên tiếp vào vùng đầu và người của Huy làm nạn nhân gục tại chỗ.
Gây án xong, các đối tượng vứt bỏ hung khí và rời khỏi hiện trường.
Rất may là Huy được những người xung quanh đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên tỷ lệ thương tật là 34%.
Mới đây, Công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên phối hợp với Công an xã Sơn Thành Tây bất ngờ ập vào kiểm tra hành chính nơi ở của Dương Tấn Huy.
Sinh năm 1992 tại huyện Tây Hòa, bắt quả tăng bốn đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 túi ni lông chứa 9,255 gram ma túy dạng methamphetamine cùng một số dụng cụ kèm theo.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên do Dương Tấn Huy mua về để cả nhóm sử dụng.
Cả bốn đối tượng đều dương tính với ma túy.
Hiện Dương Tấn Huy đã bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tối qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 1 tp Hồ Chí Minh cho biết đã phối hợp với các đơn vị liên quan làm việc với tài xế lái xe tang.
Chạy vòng quanh phố đi bộ Nguyễn Huệ và một số tuyến đường khác trên địa bàn tp Hcm.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 10, một tài xế lái xe tang chở khoảng 8 người của cơ sở mai táng đi chơi Halloween.
Những người này hóa trang thành nhiều hình dạng ma quỷ, nhảy múa đùa giỡn, chọc ghẹo những người đi đường.
Theo đoạn clip ghi lại thì xe tăng này không đóng cửa, chạy nhiều vòng quanh phố đi bộ.
Được biết là nam tài xế lái xe tang đi chơi Halloween thì hiện đang làm việc cho một cơ sở mai táng trên địa bàn quận 7.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm hành chính, phạt 700.000 đồng đối với tài xế này.
Về hành vi không đóng cửa lên xuống xe khi xe đang chạy. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm xin kính chào tạm biệt